Tranh sơn mài là loại tranh được sáng tạo trên cơ sở nghệ thuật truyền thống dân tộc kết hợp lý thuyết tạo hình phương Đông, phương Tây, trở thành một giá trị đặc trưng của mỹ thuật Việt Nam.
Với mong muốn giúp những người trẻ hiểu và quan tâm hơn giá trị nghệ thuật của dòng tranh này, mới đây hai họa sĩ của Việt Nam đã giới thiệu đến công chúng triển lãm tranh sơn mài mang tên Hòa Nhịp.
Triển lãm giới thiệu gần 30 tác phẩm tranh sơn mài. Các tác phẩm là những đứa con tinh thần đã được hai họa sĩ Trần Vĩnh và Trần Anh Tuấn dày công nhào nặn trong một thời gian dài, là góc nhìn nghệ thuật về cuộc sống hiện thực phong phú này.
Qua triển lãm, tác giả muốn giới thiệu những loại hình nghệ thuật của sơn mài Việt Nam đến với đông đảo công chúng, đặc biệt là một giảng viên về tranh sơn mài theo trường phái truyền thống.
Họa sĩ Trần Anh Tuấn không ngừng nỗ lực tìm ra những điều mới trong chính những nét truyền thống, mang đến những hơi thở riêng cho tác phẩm của mình, để từ đó công chúng trong và ngoài nước, đặc biệt là những người trẻ hiểu hơn và cùng nhau gìn giữ loại hình tranh đầy công phu này.